Cùng với sự phát triển của xã hội, các trò chơi điện tử hay các thiết bị công nghệ ngày nay đã dần thay thế các trò chơi dân gian xưa.
Vì vậy, với mong muốn đem trò chơi dân gian trở lại với cộng đồng, nhóm 9801 Trương Định đã tái hiện lại những trò chơi này vào mỗi dịp cuối tuần.
Một chút sự khéo léo và vui nhộn, đặc biệt là tính cộng đồng cao, chính là ưu điểm của trò chơi dân gian.
Hiểu được giá trị mà trò chơi dân gian mang lại, nên nhóm 9801 Trương Định đã tổ chức chương trình Ký ức tuổi thơ với mong muốn tạo ra một không gian giúp nhiều người xem đây là dịp để hoài niệm về một miền ký ức đã qua.
Để từ đó chia sẻ, lan tỏa bằng nhiều hình thức, giới thiệu cho các em nhỏ cách chơi, luật chơi, thu hút hấp dẫn và tạo cho các em một sân chơi lành mạnh, giúp lưu giữ nét văn hóa truyền thống, hạn chế những thói quen có hại như dùng điện thoại hay máy tính quá nhiều.